Các khách mời ngày hôm nay từ khán giả Nguyễn Mai Hương ở Quảng Ninh hỏi như sau ạ.
Tôi nghe nói sử dụng vitamin E rất tốt, có thể chống lão hóa, chữa nám da.
Bác sĩ cho hỏi là ngoài vitamin E thì cần bổ sung thêm chất gì, loại vitamin gì để có làn da trắng sáng không bị nám?
Và bác sĩ có thể tư vấn các loại thực phẩm giúp cho chị em chúng tôi có làn da đẹp được không?
Xin mời tiến sĩ bác sĩ Vũ Thế Hảo.
Vitamin E thì chúng ta biết rồi là nó là một trong những chất chống oxy hóa rất là tốt.
Và nám má bây giờ thì điều trị cũng song song với cái điều trị chống lão hóa.
Nên nó cũng vai trò rất tốt trong cái việc mà chúng ta, một trong cái để dự phòng cái nám.
Thế ngoài cái vitamin E ra thì chúng ta có một loạt các cái vitamin khác cũng có tác dụng chống oxy hóa.
Vitamin C, vitamin D, vitamin A. Đấy là những cái thành phần vitamin mà chống oxy hóa rất là tốt.
Để mà trong cái quá trình vừa chống lão hóa vừa.
Làm giảm cái tăng sắc tố da.
Ngoài ra ví dụ các nguyên tố vi lượng như lúc nãy nói là đó là đồng, đó là kẽm, đó là selen.
Chúng ta đều có thể có trong những cái hạt, có trong thực phẩm, ví dụ trong cá.
Ngoài những cái mà vitamin, yếu tố vi lượng ra.
Thì chúng ta cần những cái gọi là những cái.

Khác, ví dụ như cái axit amin để chúng ta cung cấp đủ cái dinh dưỡng cũng như năng lượng cho chúng ta.
Thì những cái axit amin đấy mà chúng ta dễ dễ tiêu hóa hơn cả.
Thì đó là những cái lysine ví dụ thường là mình chiết xuất từ cá, từ các cái thực vật.
Đấy là những cái mà dễ dàng hơn cho chúng ta.
Còn những cái gọi là protein từ động vật thì nó sẽ khó hấp thu hơn.
Với các vitamin.
Các cái axit amin khác.
Đấy là những cái mà chúng ta về mặt dinh dưỡng.
Chúng ta cần chú ý trong cái quá trình mà ăn uống, bổ sung cho chúng ta.
Cảm ơn lời khuyên từ anh ạ.
Chị Trần Quỳnh Chi ở Hà Nội.